Thưa quý vị, chiều nay Bộ Quốc phòng xác nhận thông tin.
Máy bay Su-22 bị rơi trong lúc huấn luyện, một phi công hy sinh.
Cụ thể, vào khoảng 12 giờ 9 phút ngày 31 tháng 1, máy bay Su-22 số hiệu 5873 của Trung đoàn Không quân 921.
Sư đoàn 371 Quân chủng Phòng không Không quân do Đại úy phi công cấp 3 Trần Ngọc Duy cất cánh chuyến bay thứ nhất.
Vào lúc 12 giờ 27 phút, trong lúc hạ cánh, máy bay gặp nạn, phi công được lệnh nhảy dù nhưng đã cố cứu máy bay.
Tuy nhiên, máy bay bị rơi và phi công Duy đã hy sinh.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, Bộ Quốc phòng đã chỉ đạo Quân chủng Phòng không Không quân.
Và các cơ quan đơn vị liên quan khẩn trương khắc phục hậu quả, làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Thưa quý vị, sau gần một tháng tuyên án bị cáo Nguyễn Thị Thanh Nhàn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Kiêm tổng giám đốc công ty AIC và 35 bị cáo trong vụ án công ty AIC vi phạm đấu thầu.
Tại dự án Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai đến nay.
Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã nhận được đơn kháng cáo của 16 bị cáo và công ty AIC.
Trừ một số bị cáo bỏ trốn, hầu hết các bị cáo kháng cáo đều xin được giảm nhẹ hình phạt.
Công ty AIC kháng cáo phần dân sự, đề nghị đánh giá lại giá trị thiệt hại mà công ty AIC phải bồi thường.
Trong vụ án này, tòa tuyên phạt các bị cáo về các tội.
Vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Đưa hối lộ, nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Cả 8 bị cáo bỏ trốn trong vụ án này đều được luật sư bào chữa kháng cáo thay.
Trong số đó, luật sư của bị cáo Nguyễn Thị Thanh Nhàn kháng cáo toàn bộ bản án sơ thẩm.
Cho rằng chưa đủ căn cứ chứng minh bị cáo Nhàn là chủ mưu cầm đầu chỉ đạo việc thông thầu.
Việc định giá thiệt hại là quá cao và chưa được tranh luận làm rõ tại phiên tòa sơ thẩm.
Từ đó luật sư đề nghị hủy bản án sơ thẩm để điều tra lại.
Trong vụ án này, nguyên Bí thư Tỉnh ủy Đồng Nai Trần Đình Thành.
Và nguyên Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai Đinh Quốc Thái không kháng cáo.
Chấp nhận hình phạt 11 năm tù và 9 năm tù về cùng tội nhận hối lộ.
Thông tin mới về việc phát hiện sai phạm tại các trung tâm đăng kiểm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thanh Trì, Hà Nội ngày hôm nay cho biết.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam.
Đối với 13 bị can là cán bộ Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 2901V về hành vi nhận hối lộ.
Trong đó có 3 bị can là lãnh đạo Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 2901V.
Gồm Lê Văn Ngân, giám đốc, Tăng Xuân Huy và Vũ Mạnh Hiền cùng là phó giám đốc trung tâm.
Quá trình thu thập tài liệu, đội cảnh sát kinh tế công an huyện Thanh Trì xác định.
Trung bình mỗi ngày, trung tâm đăng kiểm 2901V kiểm định khoảng từ 60 đến 70 phương tiện.
Các đối tượng thu lợi bất chính khoảng từ 6 đến 8 triệu đồng.
Để làm thủ tục đăng kiểm nhanh, không bị gây khó dễ thông thường.
Thì các chủ xe khi đến đăng kiểm tại trung tâm sẽ để số tiền từ 100 đến 200 nghìn đồng trong xe.
Nếu chủ xe không tự để tiền trên xe thì khi trả xe, các đăng kiểm viên sẽ chủ động yêu cầu các chủ xe đưa tiền.
Các đăng kiểm viên khai nhận bỏ qua lỗi kỹ thuật của xe khi kiểm định trong công tác.
Trong công đoạn kiểm tra thủ công bằng tay, bằng mắt, không can thiệp vào hệ thống máy kiểm tra chỉnh sửa kết quả.
Một đường dây ma túy xuyên quốc gia vừa bị công an tỉnh Lào Cai triệt phá thành công.
Bắt giữ một đối tượng, thu giữ 20 bánh heroin.
Khoảng 17 h 20 phút ngày 30 tháng 1 tại đường Trần Hưng Đạo, phường Bình Minh, thành phố Lào Cai.
Các trinh sát của phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh và công an huyện Mường Khương.
Đã bắt quả tang Vàng A Tráng sinh năm 1984, trú tại tỉnh Thanh Hóa.
Về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tại cơ quan công an, bước đầu Vàng A Trắng khai nhận vận chuyển 20 bánh heroin từ Lào sang Việt Nam.
Rồi lên tỉnh Lào Cai để giao cho một đối tượng chưa rõ lai lịch.
Khi chưa kịp giao ma túy thì bị lực lượng công an bất ngờ kiểm tra bắt quả tang.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai đang đấu tranh làm rõ.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đắc Hà, tỉnh Kon Tum đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam để điều tra đối với Nguyễn Văn Hoàng.
Trú tại huyện Đắc Tô về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo điều tra vào ngày 26 tháng 1, tức ngày mùng 5 Tết.
Thông qua camera giám sát của gia đình, anh Nguyễn Văn Thuận trú tại xã Đắc La, huyện Đắc Hà.
Phát hiện có một đối tượng đột nhập vào nhà lục lọi trộm cắp tài sản.
Nên đã trình báo cơ quan công an.
Ngay sau đó đối tượng đã bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai nhận tên là Nguyễn Văn Hoàng.
Vì cần tiền tiêu xài cá nhân nên đã đột nhập vào bên trong nhà anh Thuận.
Và dùng dụng cụ cậy phá kết sắt lấy gần 100 triệu đồng và hai nhẫn kim loại màu vàng.
Trước đó, đối tượng Hoàng đã thực hiện hai vụ trộm khác tại huyện Đắc Tô.
Với hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Dương Văn Cường, chú tại thị xã Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Đã bị công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang khởi tố.
Theo kết quả điều tra, khoảng tháng 4 năm 2021.
Cường nhận lời giúp Võ Văn Ngà, chú tại huyện Chợ Mới.
Làm một giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả với giá là 10 triệu đồng.
Ngày 9 tháng 9 năm 2021, Nga cùng vợ đến ngân hàng ký hợp đồng vay vốn.
Với số tiền 400 triệu đồng.
Tuy nhiên, qua kiểm tra hồ sơ, công chứng viên phát hiện.
Giấy chứng nhận quyền sử dụng đất của Nga là giả.
Nên báo công an thành phố Long Xuyên.
Qua điều tra, ngày 5 tháng 12 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên.
Đã ra quyết định khởi tố bị can.
Và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với bị can Ngà.
Đồng thời ra quyết định truy tìm đối với Cường.
Chiều nay, Công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy 8 kiosk bán trái cây.
Tại khu vực phía sau chợ Long Khánh.
Theo thông tin ban đầu, thì vào lúc 11 h 37 phút cùng ngày.
Tại đường Trịnh Hoài Đức, khu phố 1, phường Xuân Trung.
Phía sau khu vực của chợ Long Khánh.
Ngọn lửa bất ngờ bùng phát tại một kiosk bán trái cây.
Sau đó lan ra 7 kiosk bên cạnh.
Ngay sau khi nhận được tin báo, phòng.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tỉnh Đồng Nai đã huy động hàng chục cán bộ.
Chiến sĩ cùng nhiều phương tiện chuyên dụng.
Đến hiện trường dập lửa.
Sau khoảng 30 phút, ngọn lửa cơ bản được khống chế.
Và dập tắt. Vụ cháy không gây thiệt hại về người.
Nhưng đã khiến cho nhiều tài sản bên trong 8 kiosk.
Bị hư hỏng. Hiện công an thành phố Long Khánh.
Đang thống kê thiệt hại và điều tra.
Làm rõ nguyên nhân vụ cháy.
Theo thống kê, trong 7 ngày nghỉ Tết Nguyên đán Quý.
Mão 2023, lực lượng cảnh sát giao thông.
Toàn quốc đã xử lý gần 8.000 trường hợp.
Vi phạm nồng độ cồn so với cùng.
Thời gian Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Xử phạt tăng năm trăm chín.
Con số trên cho thấy vi phạm quy định.
Về nồng độ cồn lại tiếp tục trở thành.
Một vấn đề nóng được cả xã hội quan tâm.
Đặc biệt là trong những ngày Tết.
Vì sao vi phạm nồng độ cồn lại gia tăng như vậy?
Mời quý vị theo dõi một số phân tích.
Trong phóng sự sau.
tổ công tác liên ngành một trăm bốn mươi một
Thực hiện nhiệm vụ trên phố Phan Đình Phùng.
Quận Ba Đình, thành phố Hà Nội lúc 22 giờ đêm.
Ngày mùng 2 Tết Nguyên đán, 23 tháng 1.
Trường hợp này được lực lượng chức năng yêu cầu.
Kiểm tra nồng độ cồn, tuy nhiên phải mất hơn.
Một tiếng sau khi chống đối và được lực lượng.
Chức năng vận động, tài xế này mới chịu thổi.
Và máy nồng độ cồn. Mức vi phạm ghi nhận.

khí thở sấp xỉ mức kịch khủng
còn đây là chút kiểm soát nồng độ cồn

Còn đây là chốt kiểm soát.

An thành phố Hòa Bình. Lực lượng chức năng đã liên tiếp xử lý các trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Từ đầu năm đến giờ thì lực lượng.
Cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Hòa Bình.
Chúng tôi đã xử lý là khoảng.
hơn bảy trăm linh trường hợp vi phạm
Nồng độ cồn và phạt tiền gần 5 tỷ đồng.
Về lỗi an toàn giao thông, về nồng độ cồn.
Thì lực lượng công an thành phố.
Chúng tôi đã tăng cường.
Công tác tuần tra kiểm soát xử lý.
Bên cạnh công tác tuyên truyền thì chúng tôi đã xử lý.
Nghiêm các lỗi vi phạm, đặc biệt là về nồng độ cồn.
Do đó là cái ý thức của.
Người dân đã tham gia là cũng đã.
Chấp hành tốt hơn.
Bỏ được cái gần như là bỏ được cái thói quen.
Sử dụng chất rượu bia kích thích khi tham gia giao thông.
Quy định của pháp luật đã rất nghiêm khắc.
Khi đưa ra mức phạt đến vài chục triệu đồng.
Tước giấy phép lái xe, giữ phương tiện.
Phạt tù nếu gây hậu quả nghiêm trọng.
Đối với người tham gia giao thông khi sử dụng rượu bia.
Thế nhưng, tại các chốt kiểm soát nồng độ cồn.
Vẫn còn nhiều người chưa chấp hành nghiêm.
Thậm chí phớt lờ những cảnh báo.
bảy bảy trăm hai mươi sáu trường hợp vi phạm về nồng độ cồn
Là con số minh chứng rõ ràng nhất.
Cho tình trạng này. Con số tăng cao như vậy là một con số rất là đáng báo động và thể hiện là.
các biện pháp quyết liệt hơn nữa
để kéo giảm được tình trạng này
Rất cần phải có các biện pháp quyết liệt hơn nữa để kéo giảm được cái tình trạng này. Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết.
Trong 7 ngày nghỉ Tết Nguyên đán.
Quý Mão 2023.
Cảnh sát giao thông các đơn vị địa phương.
Đã kiểm tra xử lý 21.990 trường hợp vi phạm, phạt tiền
phạt tiền năm mươi bốn trăm hai mươi tám tỷ đồng
Tạm giữ 639 xe ô tô.
chín chín trăm mười xe mô tô
50 phương tiện khác.
tước bốn chín trăm năm mươi giấy phép lái xe các loại
Xe các loại. Trong đó phát hiện xử lý 7.726.
bảy bảy trăm hai mươi sáu trường hợp vi phạm về nồng độ cồn
Chiếm 35,1% tổng số vi phạm giao thông.
So với cùng thời gian Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Xử phạt tăng 6.620 trường hợp.
Lực lượng cảnh sát giao thông chúng tôi.
Không có những cái kỳ nghỉ Tết.
Để căng mình làm.
Ráo riết những cái nguyên nhân để.
Liên quan đến tai nạn giao thông.
Đặc biệt là nồng độ cồn.
Tôi vẫn hy vọng mọi người có.
Một cái ý thức hơn và cái trách nhiệm hơn.
Khi cầm vào tay lái.
Để mỗi một người dân.
Khi người ta sử dụng.
Rượu bia thì người ta hãy.
Nghĩ đến bản thân, an toàn của bản thân.
Nghĩ đến gia đình mình và đến.
Những người xung quanh mình.
Cơ bản là các đồng chí giao thông thực hiện rất tốt.
Thế đảm bảo an toàn.
giao thông cho mọi người lưu thông
Qua những tuyến đường cho an toàn.
Đặc biệt trong những đầu năm mới.
Lượng những người đi chúc Tết uống rượu bia rất nhiều.
Bản thân em thì em không.
Tất nhiên là nếu mà.
Tham gia giao thông thì em không.
Lên uống rượu bia rồi.
Lực lượng chức năng cho biết.
Tết là dịp để sum họp đoàn viên.
Cùng nhau nâng ly chúc một năm mới bình an.
May mắn, hạnh phúc.
Xong, nếu không có ý thức trách nhiệm với khẩu hiệu.
Đã uống rượu bia không lái xe.
Sẽ tiềm ẩn nhiều nguy cơ tai nạn giao thông.
Kéo theo nhiều hệ lụy.
Thưa quý vị, tấn công mạng đang là vấn đề.
Nhức nhối đối với nhiều quốc gia trên thế giới.
Trong đó có cả Việt Nam.
Kẻ xấu sẽ mạo danh một cơ quan tổ chức.
Doanh nghiệp hoặc cá nhân nào đó.
Mà dùng thông tin để gửi email.
Lừa đảo hoặc link chứa mã độc.
Khi click vào những đường dẫn này.
Thì người dùng sẽ gặp phải các nguy cơ.
Như bị đánh cắp thông tin cá nhân.
Hoặc bị chiếm đoạt tiền trong thẻ ngân hàng.
Để nắm bắt được thủ đoạn của các đối tượng xấu.
Thì mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Anh Nguyễn Trường Sơn, một nhân viên văn phòng.
Tại Hoàng Mai, Hà Nội.
Bất ngờ nhận được một email lạ với tiêu đề.
Ghi tên của một công ty dịch vụ bưu chính Hoa Kỳ.
Email cũng đính kèm.
Đường dẫn và yêu cầu anh truy cập vào đó.
Để theo dõi tiến trình đơn hàng.
Và các bước thanh toán phí dịch vụ vận chuyển.
Anh Sơn không hề nghi ngờ.
Mà ngay lập tức bấm vào đường dẫn.
Sau đó anh được dẫn đến một trang web.
Với giao diện chống không.
Sau khi biết mình đã trở thành mục tiêu.
Của trò lừa đảo trực tuyến.
Thì tôi mới tìm hiểu ngay sau khi nhận ra.
Máy tính mình có thể đã bị hack.
Thì tôi đã chuyển toàn bộ dữ liệu của mình.
Sang một máy tính khác để tránh tình trạng bị lộ.
Cũng như là đánh cắp dữ liệu.
Thực tế, hình thức lừa đảo này.
Có tên gọi là tấn công giả mạo.
Các chuyên gia bảo mật cho biết.
Khi click vào đường dẫn nói trên.
Một mã độc đã được cài cắm vào máy tính.
mà người dùng không hề biết.
Mã độc này sẽ âm thầm thu thập các thông tin.
Như mật khẩu, tài khoản, nội dung gõ phím.
hay các hình ảnh nhạy cảm trong máy.
Để gửi về cho những kẻ phát tán.
Người dân thì hết sức cảnh giác.
Khi mà truy cập vào những cái đường.
Sai hoặc là những cái đường link.
Mà được gửi cho mình.
Thứ nhất là chúng ta sẽ có thể bị mất.
Cái mật khẩu của email hoặc là của mạng xã hội.
Và từ đó thì các đối tượng này.
Sẽ đi lừa đảo tiếp những người khác.
Nếu mà chiếm đoạt với số tiền lớn.
Ở trên 2 triệu đồng hoặc là dưới 50 triệu đồng.
Thì hoàn toàn là bị khởi tố.
Theo quy định tại điều.
Của Bộ luật Hình sự năm 2015.
Cần nâng cao cái ý thức.
Về an ninh an toàn thông tin.
Và cái thứ hai là tuyệt đối.
Không nên kích vào những cái đường.
Link, chia sẻ những cái đường link lạ.
Hoặc là tham gia vào những hội nhóm.
Mà mang tính chất lừa gạt.
Còn đối với doanh nghiệp thì ngoài việc.
Mà trang bị những cái giải pháp và những cái dịch vụ.
Về an ninh an toàn thông tin để tự bảo vệ.
Thì doanh nghiệp cũng cần phải trang bị.
Có cái kế hoạch đào tạo để nâng cao.
Nhận thức an ninh an toàn thông tin.
Năm 2022 chứng kiến sự bùng nổ.
Của các loại mã độc đặc biệt nguy hiểm.
Điều đáng nói là con đường phát tán.
Chủ yếu của loại mã độc này.
Vẫn là thông qua email với các nội dung.
Dụ dỗ người dùng mở file đính kèm.
Mặt khác, tình trạng lừa đảo tài chính.
Qua hình thức gửi tin nhắn, gọi điện.
Lừa đảo thông qua mạng xã hội, ví điện tử.
Sẽ tiếp tục phổ biến.
Khi hacker có thể kiếm tiền dễ dàng.
Với các phi vụ lên tới hàng tỷ đồng.
Vì vậy người dân cần hết sức cảnh giác.
Không truy cập vào bất kỳ đường link.
Đáng ngờ nào để tránh tiền mất tật mang.
Sáng ngày hôm nay ngày 31 tháng 1.
Tại phiên tòa hình sự sơ thẩm.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang.
Đã tuyên phạt bị cáo Tong Yan.

1937, trú tại tỉnh Tà Keo, Vương quốc Campuchia.
30 triệu đồng về tội vận chuyển.
Trái phép hàng hóa tiền tệ qua biên giới.
Và trục xuất bị cáo khỏi lãnh thổ Việt Nam.
Sau khi chấp hành xong hình phạt.
Đồng tuyên tịch thu toàn bộ số vàng.
Và đô la Mỹ tăng vật.
Theo cáo trạng vào sáng ngày 8 tháng 12 năm 2000.
Tong Yan thuê.
vàng và đô la mỹ
Buông Chok thành nghề xe ôm.
Trở sang Việt Nam để thăm con trai.
Đang điều trị bệnh tại tỉnh An Giang. Khi.
Khi Yan đi thì mang theo nhiều trang sức bằng vàng.
Trị giá là trên 168 triệu đồng.
Và 5.400 đô la Mỹ.
Chiều cùng ngày, khi đến cửa khẩu quốc tế.
Tịnh Biên, tỉnh An Giang.
Do bị lực lượng chức năng phát hiện.
Thu giữ tiền vàng.
Nên Yan đã đưa cho Chuốc.
Giữ hộ 2.000 đô la Mỹ.
Còn 3.400 đô la cùng số vàng.
Yan cất giữ trong người.
Sau đó Yan yêu cầu Chop.
Chở đến barrier số 2.
Thuộc khóm Xuân Hòa, thị trấn Tịnh Biên.
Huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang.
Và không khai báo hải quan.
Theo quy định thì bị Chi cục Hải quan.
Cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên.
Phối hợp cùng đội đặc nhiệm phòng chống ma túy.
Và tội phạm Bộ đội Biên phòng tỉnh An Giang.
Kiểm tra phát hiện.
Nên lực lượng tiến hành lập biên bản.
Bắt người phạm tội quả tang.
Và thu giữ toàn bộ số vàng và đô la Mỹ trên.
Bộ Tài chính thông tin hướng dẫn thực hiện.
Thông tư số 04.
Về quản lý thu chi tài chính.
Cho công tác tổ chức lễ hội và tiền công đức.
Tài trợ cho di tích.
Hoạt động lễ hội sẽ chính thức có hiệu lực.
Vào ngày 19 tháng 3 tới.
Cụ thể, các lễ hội do cơ quan nhà nước tổ chức.
Đơn vị thực hiện phải có tài khoản.
Tại kho bạc nhà nước.
Hoặc ngân hàng thương mại để phản ánh.
Việc tiếp nhận, quản lý và sử dụng kinh phí.
Cho công tác tổ chức lễ hội.
Theo hình thức chuyển khoản, phương thức thanh toán điện tử.
Đối với các trường hợp tiếp nhận bằng tiền mặt.
Các đơn vị phải cử người tiếp nhận.
Đồng thời mở sổ ghi chép đầy đủ.
Số tiền đã tiếp nhận.
Trong trường hợp số tiền mặt tạm thời chưa sử dụng.
Các đơn vị phải gửi vào tài khoản mở.
Tại kho bạc nhà nước hoặc ngân hàng thương mại.
Để bảo đảm việc quản lý an toàn.
Minh bạch các khoản kinh phí.
Tổ chức lễ hội đã tiếp nhận.
Về các lễ hội không phải do cơ quan nhà nước tổ chức.
Các cá nhân và đơn vị thực hiện.
Cũng phải mở sổ sách ghi chép.
Đầy đủ các khoản thu chi.
Cho công tác tổ chức lễ hội.
Thông tư này không áp dụng đối với cơ sở tín ngưỡng.
Cơ sở tôn giáo chưa được cơ quan nhà nước.
Có thẩm quyền cấp bằng xếp hạng di tích.
Hoặc đưa vào danh mục kiểm kê di tích.
Của địa phương và tiền công đức.
Tài trợ cho hoạt động tôn giáo.
Của tổ chức tôn giáo, tổ chức tôn giáo trực thuộc.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé